Tính đến hết ngày mùng 3 Tết Đinh Dậu, trên cả nước, lực lượng chức năng đã ghi nhận hàng trăm vụ tai nạn giao thông.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhiều người phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí lái xe trong tình trạng say rượu.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân về tình hình tai nạn giao thông trong những ngày nghỉ Tết vừa qua.
Theo số liệu báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an cho biết, trong 5 ngày vừa qua.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 1, tức ngày 29, 30, mùng 1, mùng 2 và mùng 3 Tết.
Trên cả nước đã xảy ra 192 vụ tai nạn, làm chết 118 người, bị thương 197 người.
Nguyên nhân do người tham gia giao thông phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí lái xe trong tình trạng say rượu.
Trong những ngày tới, người dân tiếp tục trở lại đô thị để làm việc.
Vì vậy nhiều khả năng sẽ xảy ra tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông.
Người tham gia giao thông cần chú ý nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc có thể xảy ra.